Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn đại biểu đại diện 54 dân tộc anh em tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020 đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn cũng tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn và dâng hương tưởng nhớ tri ân anh linh các đức Hùng Vương tại đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đoàn đại biểu tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai cũng đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Với lòng biết ơn vô hạn, đoàn đại biểu đã thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại, người thầy kính yêu của Đảng và dân tộc ta.
Người đã hy sinh cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam độc lập thống nhất.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Đồng bào các dân tộc thiểu số nguyện một lòng sắt son theo Đảng, quyết tâm thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ muôn vàn kính yêu.
Đồng bào Kinh hay Thổ, Mường hay Mán, Gia Rai hay Ede, Xê Đăng hay Ba Na và các dân tộc thiểu số khác đều là con cháu Việt Nam.
Đều là anh em ruột thịt, sông có thể cạn.
Núi có thể mòn, nhưng lòng đoàn kết của chúng ta không bao giờ giảm bớt.
Thành kính dâng hương tưởng nhớ tri ân anh linh các đức Hùng Vương tại đền Hùng Phú Thọ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định.
Con cháu tiên rồng nguyện ra sức rèn luyện, chung sức, đồng lòng, phát huy ý chí, khát vọng và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tiếp tục sự nghiệp dựng nước và giữ nước của tổ tiên, bảo vệ vững chắc giang sơn bờ cõi, đưa đất nước phát triển.
Làm sạng danh cơ đồ dân tộc, nâng tầm vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi mãi một lòng bảo vệ vẹn toàn non sông gấm vóc, xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp, muôn dân đời đời thịnh vượng.